Thông tin liên quan đến vụ cháy trung cư mini đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại số nhà 37 ngách 29 trên.
70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội xảy ra vào khoảng 23 giờ đêm qua ngày 12 tháng.
Khu nhà bị cháy có diện tích là khoảng trên 200 m hai với khoảng 150 người dân sinh sống.
Vụ cháy xảy ra tại trung cư mini cao 9 tầng nằm sâu trong ngách 70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân.
Ngọn lửa bùng phát dữ dội từ tầng 1 của tòa nhà, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Thời điểm xảy ra sự việc, bên trong trung cư có rất nhiều người.
Ngay sau sự việc xảy ra, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Lãnh đạo địa phương đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo xử lý vụ việc.
Lực lượng chức năng đã điều động hàng chục xe cứu hỏa, xe cứu thương đến hiện trường.
Tuy nhiên, ngõ nhỏ đã khiến cho công tác chữa cháy và cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Trung cư được xây kiểu nhà ống với một mặt tiền, ba mặt giáp nhà dân.
Được chia khoảng 40 đến 50 căn hộ cho thuê, chủ yếu là các hộ gia đình và sinh viên.
Trong đó một hầm để xe, 8 tầng căn hộ và một tầng tum.
Theo thông tin ban đầu từ Công an Hà Nội, đến 7 h 30 phút ngày 13 tháng 9.
Lực lượng chức năng xác định có khoảng 40 người thương vong trong vụ cháy trung cư mini.
Ở quận Thanh Xuân.
Đại diện lãnh đạo Chính phủ, Thành ủy Hà Nội và Bộ Công an đã có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn và chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.
Và trước thông tin về vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa ký công điện số 796 cdttg ngày 13 tháng 9 năm 2023 gửi Bộ trưởng Bộ Công an.
Và Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương nêu rõ. Hồi 23 h 22 phút ngày
2 tháng 9 năm 2023 xảy ra vụ cháy nhà dân 9 tầng một tung.
Tại ngõ 29/70 phố Khương Hạ, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, gây hậu quả đặc.
Biệt nghiêm trọng, làm nhiều người bị thương vong.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi, chia buồn sâu sắc.
Tới thân nhân gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau. 1.
Ubnd tp Hà Nội chỉ đạo tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời động viên.
Hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình người bị nạn, phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Theo quy định của pháp luật. Hai.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm túc quyết liệt các chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về công tác phòng cháy chữa cháy, thường xuyên kiểm tra rà soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao.
Trên địa bàn, nhất là trung cư mini, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ.
Có mật độ người ở cao, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vâng ạ, và cũng trong sáng ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đồng chủ trì cuộc họp về vụ cháy.
Và thông tin chi tiết sẽ được phóng viên Nam Hà đưa tin ngay sau đây.
Kính thưa quý vị và các bạn, vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay thì Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Đã trở về từ hiện trường vụ cháy và có cuộc họp với Thành ủy Hà Nội và các ban ngành liên quan.
Về phía Thành ủy Hà Nội thì có đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy.
Dự cuộc họp còn có Thứ trưởng Bộ Công an Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Tường Văn.
Dự cuộc họp thì còn có đại diện lãnh đạo của Bộ Công Thương, Ủy ban Nhân dân Hà Nội và các sở liên quan.
Tại cuộc họp này thì sẽ đưa ra những thông tin về vụ cháy, công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Và những thông tin mới nhất về cuộc họp này thì chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị và các bạn trong các bản tin sau.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, các nạn nhân của vụ cháy sau khi được các lực lượng chức năng đưa ra khỏi hiện trường.
Đã được nhanh chóng đưa vào cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn Hà Nội.
Nhiều trường hợp được đưa đến các viện trong tình trạng ngạt khói, chấn thương do ngã từ trên cao.
Và phóng viên Bùi Xuân đang có mặt tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội sẽ cung cấp thêm thông tin.

tìm kiếm và gọi người nhà đến để hỗ trợ những thông tin cũng như là tích cực phần trương
Và gọi người nhà đến để cùng hỗ trợ cung cấp thông tin cũng như là tích cực khẩn trương hỗ trợ cấp cứu cho người bệnh một cách kịp thời.
Riêng tại bệnh viện Bạch Mai, tính đến 8 giờ sáng nay đã cấp cứu gần 30 nạn nhân của vụ cháy.
Trong đó một bệnh nhân thở máy nguy kịch, 8 bệnh nhân nhi khoa, các cháu ổn định đang thở oxy.
Các bệnh nhân còn lại vừa ngạt khí chấn thương.
Ngoài ra cơ sở này còn tiếp nhận hai trường hợp tử vong ngoại viện.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, đêm qua có 5 nạn nhân được chuyển tới bệnh viện.
Trong đó có một ca tử vong trước khi đến viện.
Còn tại bệnh viện Bưu Điện, cơ sở này tiếp nhận hai nạn nhân.
Trong đó có một trẻ nhỏ được xác định tử vong ngoại viện.
Trường hợp đang điều trị, theo dõi là người lớn, sức khỏe đã khả quan hơn.
Tất cả các bệnh viện huy động các y bác sĩ tập trung cứu chữa các bệnh nhân.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Tiến Lưu, 38 tuổi.
Trú tại tỉnh Bình Phước để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 9, công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhận được tin báo tại tổ 11 khu phố 3 phường Trảng Giài xảy ra vụ án mạng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã khống chế và bắt giữ Nguyễn Tiến Lưu.
Đưa về trụ sở công an làm việc, đồng thời giải cứu cháu gái 3 tuổi là con gái của Lưu ra ngoài an toàn.
Còn cháu Nguyễn Trần Khánh Ngọc 10 tuổi là con gái của Lưu đã tử vong.
Tại cơ quan công an, bước đầu Lưu khai nhận do mâu thuẫn với vợ nên đã mua rượu về nhà uống.
Khi không làm chủ được hành vi nên đã dùng tay bóp cổ con gái Khánh Ngọc dẫn đến tử vong.
Và gửi lên một nhóm gia lô.
và chiều cùng ngày lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường
Và lấy lời khai của Lưu, tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Thông tin về chuyên án đấu tranh liên quan đến hoạt động sai phạm trong lĩnh vực.
Đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng.
Là Lại Thái Phong về tội môi rời hối lộ và Nguyễn Văn Trung cùng chú tại Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm phê chuẩn.
Trong thời gian cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm bắt khám xét.
Các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn cả nước, Đặng Việt Hà.
Nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, lo sợ sai phạm bị phát hiện.
Nên đã thông qua Lại Thái Phong, phó phòng kiểm định xe cơ giới.
Trước đây là phó tránh văn phòng Cục Đăng kiểm, đưa cho Nguyễn Văn Trung.
Số tiền 100.000 usd để tìm cách thu thập thông tin chạy án cho ông Hà.
Dù biết không thể thực hiện được nhưng Trung vẫn nhận tiền và chiếm đoạt.
Của ông Hà 100.000 usd và đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội.
Đã khởi tố 204 bị can về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ và môi rời hối lộ.
Cùng nhiều tội danh khác có liên quan đến hoạt động sai phạm.
Trong lĩnh vực đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ và đường thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp tục củng cố chứng cứ.
Và mở rộng điều tra xử lý nghiêm theo quy định.
Thông tin mới nhất về vụ cháy chung cư mini đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Trưa nay 13 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã trực tiếp tới thị sát hiện trường vụ cháy.
Tại hiện trường, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã có mặt ngay sau khi nhận được thông tin, khẩn trương triển khai công tác chữa cháy.
Khắc phục hậu quả. Ông cũng cảm ơn người dân trong khu vực đã tích cực tham gia chữa cháy.
Khắc phục hậu quả, cứu chữa, hỗ trợ những người gặp nạn.
Với các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn, người đứng đầu chính phủ yêu cầu các cơ quan hỗ trợ.
Kịp thời về kinh tế cũng như tinh thần. Thủ tướng yêu cầu nghiên cứu, hoàn thiện các quy định.
Quy chế phòng cháy chữa cháy với trung cư mini, khu vực đông dân cư nhưng đường giao thông chật hẹp.
Bên cạnh đó cũng cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục người dân về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và kỹ năng ứng phó cháy nổ, kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra sự cố.
Lãnh đạo Chính phủ giao Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Nhấn mạnh việc làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Mặt khác, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an và lãnh đạo các địa phương thường xuyên kiểm tra.
Giả soát các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn, nhất là các trung cư mini.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê trọ có mật độ người ở cao nhằm kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các vi phạm.
Tiếp đó, Thủ tướng đã tới Bệnh viện Bạch Mai kiểm tra công tác cứu chữa những người gặp nạn.
Động viên các y bác sĩ đang làm nhiệm vụ.
Thủ tướng mong các y bác sĩ làm hết sức mình để cứu chữa các nạn nhân.
Quan tâm, động viên tinh thần các nạn nhân và người nhà.
Theo Công an thành phố Hà Nội thông tin, đến trưa nay hơn 100 người bị mắc kẹt tại đám cháy đã được giải cứu.
Cho đến thời điểm hiện tại, xác định có hơn 30 người tử vong.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Hà Nội đã điều động phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, Đống Đa, Hà Đông và đội chữa cháy thuộc trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
cùng mười năm xe chữa cháy và hơn một trăm linh người
Trăm cán bộ cảnh sát khẩn trương tới hiện trường phối hợp với chính quyền nhân dân địa phương tổ chức chữa cháy.
Đến 0 giờ 15 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt, các lực lượng đã giải cứu hơn 100 người bị mắc kẹt.
Tuy nhiên, vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng đã khiến hơn 30 người tử vong.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng trực tiếp xuống hiện trường chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triển khai công tác chữa cháy, cứu nạn nhân ra khỏi hiện trường và các khu vực nguy hiểm.
Đồng thời yêu cầu làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Xử lý nghiêm vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật.
Chỉ đạo Công an thành phố Hà Nội tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ việc.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội phối hợp với công an quận Thanh Xuân.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Còn về.
Tình hình các nạn nhân trong vụ cháy được đưa vào cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Từ 1 giờ sáng cho đến nay, Bệnh viện Bạch Mai đã tập trung mọi nguồn lực để cấp cứu các nạn nhân.
Tính đến 9 giờ sáng nay, bệnh viện đã tiếp nhận 26 trường hợp, trong đó có 2 ca tử vong ngoại viện.
Trong số 24 bệnh nhân đang điều trị tại đây, có 7 trẻ em, hiện 3 trường hợp nặng đang được điều trị tích cực.
Theo giám đốc bệnh viện Bạch Mai, đa phần bệnh nhân bị ngộ độc khí CO từ đám cháy.
Và bị đa chấn thương do nhảy từ trên cao xuống. Hiện các bệnh nhân đang được cấp cứu điều trị.
Tại ba trung tâm: trung tâm cấp cứu A9, trung tâm nhi khoa và trung tâm chống độc.
Trước mắt bệnh viện tập trung điều trị hoàn toàn miễn phí. Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đề nghị bệnh viện tiếp tục tập trung mọi nguồn lực theo dõi sát tất cả người bệnh và không thu phí.
Bất cứ trường hợp nào. Đồng thời bệnh viện cần thành lập một tổ công tác đặc biệt tập trung cho công tác.
Điều trị các bệnh nhân này. Tại Bệnh viện Đa khoa Hà Đông tiếp nhận điều trị 4 trường hợp nhập viện.
Trong tình trạng hoảng loạn, bị thương nhẹ bên ngoài. Tình hình sức khỏe của các bệnh nhân đã ổn định.
Ngoài ra, theo tin từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, tại đây đã tiếp nhận 7 bệnh nhân của vụ cháy trung cư mini.
Trong số này có một trường hợp tử vong, một trường hợp nhảy từ tầng cao bị đa chấn thương đã được phẫu thuật ngay.
Ba trường hợp bị thương nhẹ đã được ra viện. Còn tại bệnh viện Đa khoa Đống Đa, đêm qua có 5 bệnh nhân được chuyển.
Tới bệnh viện, trong đó có một ca tử vong trước khi đến viện. Trong 4 ca còn lại, có 3 ca được chuyển sang bệnh viện.
Đa khoa Sanh Pôn. Ngoài ra có 3 trường hợp tử vong trong vụ cháy được đưa vào nhà đại thể của bệnh viện.
Như vậy là có 4 trường hợp tử vong được đưa vào nhà đại thể Bệnh viện Đa khoa Đống Đa, trong đó có 2 trẻ em. Có thể thấy.
Vụ cháy tại ngõ 29 Khương Hạ.
Phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng. Ngay khi xảy ra cháy,
Lực lượng chức năng, đặc biệt là lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Tổ chức phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ nhằm giảm thiểu thấp nhất hậu quả do vụ cháy gây ra.
Nhận được tin báo, hàng chục xe cứu hỏa và hơn trăm cảnh sát có mặt tại hiện trường để dập lửa, tìm kiếm người mắc kẹt trong vụ cháy.
Sự có mặt kịp thời của lực lượng chức năng đã nhận được sự.
hơn mười một giờ đêm tôi thấy xe cứu hỏa một vài xe cứu hỏa chạy liên tục
Giờ đêm, tôi thấy xe cứu hỏa, một vài xe cứu hỏa chạy liên tục.
Lúc đấy khoảng đến 2-3 tiếng sau vẫn xe cứu hỏa điều liên tục.
Theo mọi người phản ánh thì khoảng 3 đến 5 phút xe cứu hỏa đã đến đây.
Và hôm qua tôi cũng xem được mấy clip của các bạn qua trên mạng.
Nói chung là từ tầng 1 đến tầng 7, tầng 8 là nó cháy không có gì một cái lò.
Các chiến sĩ nào như là mặt đen lụi hết.
Lực lượng chức năng đến rất kịp thời và hô hào các anh em.
Nhiệm vụ của bạn nào vào bạn đấy rất là nhanh.
Hết đội này đến đội kia liên tục luôn.
Hôm qua hiện phải đến 6 7 đội phòng cháy chữa cháy của các quận.
Chứ không phải riêng quận Thanh Xuân, cả thành phố cũng về.
Đồng chí là vào như thế nhanh chóng luôn, khẩn trương, không có lề mề, đi rất nhanh.
Quá tốt tuyệt vời luôn.
Đấy, dân là nhờ lực lượng đấy là chính mà.
Ngõ nhỏ, địa điểm cháy nằm sâu nên công tác triển khai phương án chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Nhìn những hình ảnh này cũng thấy được sự chạy đua với thời gian của lực lượng cứu hộ.
Nhằm đưa các nạn nhân ra khỏi đám cháy.
Ngoài ra, nhiều người dân cũng đã hỗ trợ công tác cứu hộ, cứu nạn.
15 tình nguyện viên hỗ trợ trực tiếp tại hiện trường từ đêm hôm qua. Theo con số thống kê thì tại vì là cũng chưa thể thống kê hết được những con số, để vài chục. Có những bé hiểu chuyện, khi đưa các cháu ra ngoài, các cháu đều bảo là bác, chú ơi, chú cứu mẹ cháu trước đi, cháu không làm sao cả, cháu không bị làm sao đâu, chú cứu mẹ cháu đi. Thì em lần đầu tiên em gặp một trường hợp mà trẻ em mà thảm khốc như này. Thế là chờ em ở đứng kia, thế là chờ lúc.
Nói chung là mình kiểu nhân dân ấy cũng sợ vào người ta không cho vào.
Em chờ thoáng người, em lao vào.
May cứu được gần chục người.
Nỗ lực hơn 6 tiếng đồng hồ, đám cháy đã được khống chế.
Sáng nay ngày 13 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang và Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Cùng đại diện Bộ Công an đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ hỏa hoạn.
Hiện tại lực lượng chức năng đang phong tỏa hiện trường để tổ chức khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Những con số về thiệt hại vẫn đang được thống kê.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn vào các bản tin tiếp theo.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Tính đến trưa nay 13 tháng 9, trận lũ ống tại xã Liên Minh, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã làm 3 người chết và 7 người mất tích.
Hầu hết đều là người dân của xã Liên Minh.
Ngay trong sáng nay, hơn 300 người thuộc các lực lượng công an, quân sự và lực lượng 4 tại chỗ đã được huy động.
Để nhanh chóng nắm bắt địa hình, tìm kiếm, cứu hộ những người gặp nạn bằng mọi giá với tinh thần nhanh nhất.
Quyết liệt nhất, tập trung khắc phục hậu quả, nhanh chóng ổn định tình hình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an thị xã Sapa, công an thành phố Lào Cai tổ chức khắc phục.
Ứng trực phân luồng, cảnh báo phương tiện và nhân dân di chuyển đảm bảo an toàn.
Thường trực UBND tỉnh Lào Cai cùng đại diện các sở ban ngành của tỉnh đã tới trực tiếp thăm hỏi.
Động viên người dân, chỉ đạo khắc phục tại chỗ.
Ngoài chỉ đạo khắc phục thiệt hại về người, UBND tỉnh Lào Cai cũng đề nghị các lực lượng tập trung khắc phục ảnh hưởng.
Về cơ sở hạ tầng cùng khoảng 60 ao nuôi thủy sản và nhiều diện tích hoa màu bị tàn phá.